Là tội phạm ma túy được kiểm soát. Đây là địa phương có số lượng người sử dụng chất ma túy ít nhất trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu. Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại Bạc Liêu. Tại xã Lộc Ninh, Công an huyện Hồng Dân thường xuyên phối hợp với công an xã và chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân về tác hại của ma túy.
Không ngại khó khăn, lực lượng công an đến từng nhà để hướng dẫn người dân cách nhận biết các loại ma túy.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm về ma túy.
Đồng thời vận động người dân nhắc nhở các thành viên trong gia đình nói không với ma túy.
Cách xử lý khi phát hiện các đối tượng ma túy trên địa bàn.
Chính những việc làm cụ thể đó mà trong thời gian qua, xã Lộc Ninh, huyện Hồng Dân.
Là một trong số rất ít xã trên địa bàn tỉnh không có người nghiện ma túy.
Công an huyện Hồng Dân thường xuyên tổ chức tuần tra kiểm soát.
Chủ động xây dựng kế hoạch đấu tranh triệt xóa các điểm mua bán.
Sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Tính đến tháng 11 năm 2019, Công an huyện Hồng Dân đã triệt xóa thành công 4 vụ.
Mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy liên quan 5 đối tượng.
Thu giữ hơn 11,9 gram methamphetamine.
Tiến hành lập hồ sơ giáo dục tại xã, phường, thị trấn 12 trường hợp.
Lập hồ sơ đi cai nghiện bắt buộc 6 đối tượng, vận động cai nghiện tự nguyện 5 đối tượng.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo Nghị định 167 của Chính phủ.
6 đối tượng với số tiền hơn 10 triệu đồng. Xây dựng kế hoạch và cam kết thực hiện đây đến cuối năm 2019 sẽ kéo giảm thêm một xã không có cái tệ nạn ma túy, đó là xã Ninh Thạnh Lợi A. Thì hiện

Của từng cán bộ chiến sĩ công an huyện Hồng Dân, tình hình trật tự an toàn xã hội trên địa bàn huyện đã có những chuyển biến đáng kể.
Tội phạm về ma túy từng bước được kiểm soát và đẩy lùi, góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội của địa phương.
Một vụ va chạm giao thông đã xảy ra. Sau khi xảy ra va chạm, hai bên đã cự cãi rồi đánh nhau, hậu quả phụ xe và tài xế xe khách phải nhập viện điều trị.
Vụ việc này bị phát hiện sau khi xuất hiện một clip ghi lại cảnh một nhóm người đang đánh nhau trên quốc lộ 1A đoạn thuộc Tiền Giang.
Trong đó có hai người mặc đồng phục của hãng xe Phương Trang được lan truyền trên Facebook trong ngày hôm qua.
Theo nguồn tin từ hãng xe này, vụ việc xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng ngày 3 tháng 12, khi xe khách Phương Trang biển kiểm soát 51B 31041 chạy từ thành phố Hồ Chí Minh về Cần Thơ.
Đến đoạn đường trên thì bất ngờ bị ô tô 7 chỗ 83A 7.
Ngang đầu xe làm bể phần đèn trước.
Khi tài xế xe khách xuống nói chuyện và yêu cầu tài xế ô tô bồi thường thì xảy ra đánh nhau.
Vụ ẩu đả đã làm cho tài xế xe khách bị đứt gân tay.
Phụ xe bị đứt ba ngón tay, hiện còn đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Sau khi làm bị thương tài xế và phụ xe xe khách Phương Trang, những người trên ô tô đã đi khỏi hiện trường.
Vụ việc đang được ngành chức năng địa phương điều tra, xác minh và làm rõ.
Liên quan đến vụ xe 16 chỗ biển kiểm soát 60V.
Đưa đón làm rơi hai học sinh lớp 4, trường tiểu học Diên Hồng, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Trảng Bom xảy ra trên quốc lộ 1 vào ngày 29 tháng 11 vừa qua.
Cơ quan chức năng vừa tiết lộ thêm hàng loạt sai phạm.
Theo đó, ngoài việc xe đã hết hạn đăng kiểm từ ngày 16 tháng 11 năm 2019.
Không có phủ hiệu xe kinh doanh vận tải, không có hợp đồng.
Cơ quan chức năng còn xác định tài xế sử dụng giấy phép lái xe giả.
Trước đó, khi làm việc với công an huyện Trảng Bom và thanh tra Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai.
Tài xế đã cung cấp giấy phép lái xe hạng E.
Nhưng qua xác minh của Sở Giao thông Vận tải.
Tài xế Cao Tuấn Việt, người điều khiển xe làm rơi hai học sinh.
Còn sử dụng giấy phép lái xe giả và tài xế này còn thừa nhận đã mua bằng giả với giá là 3,5 triệu đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Yaleo, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố.
Đối với bị can Đặng Ngọc Thủy, 64 tuổi, trú tại huyện Yà Leo về tội hiếp dâm.
Theo cáo trạng năm 2016, chị Nguyễn Thị Lệ Quyên 32 tuổi.
Quê tỉnh Phú Yên đến làm thuê và ăn ở tại nhà Đặng Ngọc Thủy.
Trong thời gian ở đây, ông Thủy đã nhiều lần dùng vũ lực thực hiện hành vi giao cấu ngoài ý muốn với chị Quyên.
Đến lần thứ tư, khi Thủy đang cố thực hiện hành vi thú tính của mình.
Thì bị con gái đi học về bắt gặp nên mới thả chị Quyên ra.
Theo bà Minh, vợ đối tượng Thủy, ông Thủy đã có hành vi đồi bại với nhiều người giúp việc trước đó.
Tuy nhiên, sợ ảnh hưởng đến danh dự gia đình và các con nên bà đã đứng ra giải quyết, bao che cho ông Thủy.
Tuy nhiên ông Thủy vẫn chứng nào tật nấy nên khi chị Quyên tố cáo, bà đã đứng ra làm chứng.
Thêm một vụ đường Thái Lan nhập lậu với khối lượng khoảng 5 tấn vừa bị lực lượng chức năng Phú Yên bắt giữ.
Vào lúc 17 h chiều ngày 2 tháng 12 tại địa bàn huyện Tuy An.
Qua kiểm tra xe khách do lái xe Nguyễn Khắc Toàn, chú tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Lực lượng quản lý thị trường phối hợp với công an tỉnh Phú Yên phát hiện trên xe có 100 bao đường kính trắng loại 50 kg.
Số đường này có nguồn gốc từ Thái Lan, không có hóa đơn chứng tử, không nhãn phụ bằng tiếng Việt, không in ngày sản xuất và hạn sử dụng.
Tính đến hết tháng 11 năm 2019, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên đã kiểm tra trên 7 vụ.
Tạm giữ và xử lý tịch thu trên 70 tấn đường có xuất xứ nguồn gốc từ nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Không có kiểm dịch an toàn vệ sinh thực phẩm, hạn sử dụng theo quy định.
Số đường này chủ yếu từ cửa khẩu Đông Hà, đang trên đường vận chuyển qua Phú Yên thì bị bắt giữ.
Mở rộng điều tra vụ phá rừng quy mô lớn tại rừng đặc dụng Nam Ca thuộc địa phận xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Công an huyện Krông Anna vừa phát hiện trên 40 mét khối gỗ.
Mà các đối tượng lâm tặc chưa kịp vận chuyển ra khỏi rừng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, hiện trường các gốc cây gỗ bị khai thác trái phép thuộc trạng thái rừng gỗ tự nhiên.
Hiện trạng rừng thường xanh, dầu, chức năng rừng đặc dụng.
Một số lượng nóng, một số lượng lóng hộp gỗ đã khai thác chưa kịp vận chuyển.
Còn bỏ lại ở bìa rừng thuộc tiểu khu một.
Cách trụ sở trạm kiểm lâm số 8 của Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca khoảng 500 m.
Với tổng khối lượng là hơn 41 mét khối.
số gỗ bị khai thác thuộc các tiểu khu một nghìn hai mươi ba một nghìn hai mươi bốn một nghìn hai mươi năm
1023, 1024, 1025 nằm trên địa giới hành chính xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Và do Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca quản lý.
Thời gian khai thác gỗ xảy ra vào khoảng từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2019.
Công an huyện Krông Anna xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng, phức tạp.
Hiện đang được tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khi miền Trung bước vào mùa mưa lũ, mực nước các sông lớn của Quảng Nam như Thu Bồn, Vu Gia lên cao.
Cũng là lúc những đối tượng khai thác gỗ trái phép tìm mọi phương thức thủ đoạn vận chuyển lâm sản về xuôi tiêu thụ.
Bởi mưa lũ là thời điểm thuận lợi nhất để lâm tặc vận chuyển gỗ từ rừng về xuôi qua các con sông.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại Quảng Nam.
Khai thác gỗ trái phép rồi chờ đến mùa mưa khi thủy điện xả lũ, thả gỗ về xuôi.
Đây là thủ đoạn vận chuyển gỗ lậu thường thấy của các đối tượng lâm tặc.
Để đấu tranh ngăn chặn nạn vận chuyển gỗ lậu về xuôi mùa mưa lũ, lực lượng công an.
Chủ công là cảnh sát giao thông đường thủy đã tập trung lực lượng tuần tra mật phục để truy bắt, xử lý hành vi vận chuyển gỗ lậu.
Mới đây nhất, liên tiếp trong hai ngày 19 và 20 tháng 11, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Quảng Nam.
Tổ chức theo dõi, mật phục, phát hiện ba vụ vận chuyển lâm sản trái phép trên sông Vu Gia.
Đoạn qua xã Đại Đồng, huyện Đại Lộc, tạm giữ 4,1 mét khối gỗ.
Trong cả ba vụ vận chuyển gỗ lậu bị phát hiện đều vào ban đêm, các đối tượng chống trả sự truy đuổi của lực lượng công an.
Dùng dao cắt dây buộc để gỗ chìm xuống và nhảy xuống sông tàu thoát.
Đa số là đối tượng vận chuyển gỗ đều vận chuyển vào ban đêm.
Những đêm mà lễ Tết, ngày lễ ngày nghỉ, mưa gió, nước lớn thì chúng đều vận chuyển gỗ.
Về thủ đoạn của các đối tượng vận chuyển lâm sản trái phép.
Thì rất là manh động và liều lĩnh.
Ở đây tôi nói là khi mà phát hiện đối tượng vận chuyển lâm sản trái phép rồi.
Thì các đối tượng này có cái hành vi chống trả rất quyết liệt.
Thì chúng thường là cho ga, dùng máy chạy thẳng.
Có thể nói, tình trạng vận chuyển lâm sản trái phép trên các tuyến sông thuộc địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đang có chiều hướng tăng trong mùa mưa lũ.
Để ngăn chặn việc vận chuyển này, ngoài công tác đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Các cơ quan chức năng tại Quảng Nam cần có sự phối hợp đồng bộ và có phương án khả thi.
Để ngăn chặn tình trạng này và góp phần giữ lại màu xanh cho rừng.
Thưa quý vị, đúng vào ngày này cách đây 20 năm, ngày 4 tháng 12 năm 1999.
Đô thị cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam đã được tổ chức UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Và Hội An là một di sản văn hóa thế giới đặc biệt.
Bởi đây là bảo tàng sống về lịch sử kiến trúc dân cư đô thị.
Với sự quan tâm của các cấp, các ngành.
Sự hỗ trợ thiện chí của các nhà khoa học trong và ngoài nước.
Nhất là nỗ lực của chính quyền và nhân dân Hội An.
Đô thị cổ Hội An cho đến nay được đánh giá là một trong những di sản đã làm tốt công tác bảo tồn.
Khu phố cổ Hội An, di sản văn hóa thế giới, là một quần thể kiến trúc.
Gồm nhiều ngôi nhà ở tư nhân và các công trình kiến trúc tôn giáo tín ngưỡng.
Trên các tuyến phố có diện tích khoảng hơn 1,2 km.
Trong 20 năm bảo tồn và phát huy di sản Hội An.
Thì Hội An đã thành công lớn, tức là giữ được nguyên vẹn cái quần thể di tích kiến trúc, nó gần như là nguyên trạng.
Đồng thời được tu bổ, tôn tạo, phục hồi và phát huy theo những định hướng đúng.
Đặc biệt là đem lại lợi ích cho cộng đồng, nó phát huy được cái giá trị của di sản.
Nét đặc thù của di sản văn hóa thế giới Hội An là bao gồm hàng ngàn di tích sống.
Trong đó hầu hết thuộc sở hữu tư nhân tập thể.
Bởi vậy, điều quan trọng làm nên thành công cho công tác bảo tồn.
Là việc chính quyền thành phố.
Hội An luôn dựa trên sự đồng thuận, đặt vai trò của nhân dân lên hàng đầu. Trong suốt quá trình triển khai cái nhiệm vụ quản lý, trùng tu, bảo tồn di sản và phát huy di sản thì Hội An luôn chú ý cái công tác tuyên truyền.
Từ năm 2005 đến nay, dự án đầu tư tu bổ khẩn cấp các di tích có nguy cơ sụp đổ.
Trong khu phố cổ được triển khai thực hiện cho gần 100 di tích nhà ở từ nguồn vốn ngân sách.
Mặt khác, cùng với nguồn vốn chương trình mục tiêu quốc gia về văn hóa.
Sự đóng góp của các chủ nhà ở, di tích, đặc biệt là chính sách nhà nước hỗ trợ.
Từ 40% đến 75% kinh phí khi người dân tham gia dự án.
Cho đến nay, quần thể kiến trúc khu phố cổ.
Hội An đã vượt qua được giai đoạn nguy cơ khẩn cấp về sự sụp đổ.
Bởi hầu hết các di tích với cấu kiện đa phần bằng gỗ, có tuổi đời hàng trăm năm.
Nằm trong vùng thường xuyên chịu ảnh hưởng bão lũ.
Tuy nhiên hiện nay có không ít những thách thức đặt ra cho công tác bảo tồn.
Phát huy giá trị di sản văn hóa Hội An.
Hội An thì rất là lung linh nhưng mà cũng rất mong manh.
Hội An hiện nay đang phải chịu một cái áp.
Lực vô cùng to lớn trước cái quá trình phát triển.
Phát triển của nội tại Hội An và phát triển của toàn bộ khu vực.
Nhất là sự bùng nổ về các du khách quốc tế, du khách trong nước.
Đến với miền Trung, đến với Đà Nẵng, đến với Hội An.
Đây là điều tất yếu.
Và nếu không có cái sự chuẩn bị trước thì điều đó sẽ vô cùng khó khăn cho Hội An.
Và tôi nghĩ đây là một thách thức.

Trong những năm qua, Hội An nhận được tôn vinh bởi rất nhiều những giải thưởng.
Những danh hiệu của các tạp chí, các tổ chức quốc tế.
Thế nhưng với lãnh đạo các cấp chính quyền, điều đó đáng lo hơn cả đáng mừng.
Bởi những thách thức, những áp lực với Hội An cũng sẽ lớn hơn.
Cần tầm nhìn xa, chủ động và cách làm phù hợp trong từng giai đoạn.
Nếu không, Hội An sẽ không giữ được những giá trị vốn có.
Có không ít trường hợp xe quá tải, xe chạy công trình cố tình hoạt động trong khung giờ cấm.
Di chuyển vào đường cấm và không che chắn cẩn thận gây ô nhiễm môi trường.
Và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Để xử lý những vi phạm trên, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã thành lập chuyên đề kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong đó tập trung vào khung giờ từ 21 cho đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Thực trạng vi phạm đang diễn ra như thế nào?
Lực lượng chức năng gặp khó khăn trong công tác xử lý ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
21 giờ tại nút giao thông gần cầu vượt Mai Dịch hướng về bến xe Mỹ Đình.
Thuộc địa bàn quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Chỉ sau ít phút triển khai, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện tới 7 ô tô tải Howo.
Với lỗi ban đầu chở vật liệu rơi, che phủ bạt không kín để rơi vãi vật liệu xuống đường.
Và khi vi phạm, lái xe vẫn có những lý do khó có thể chấp nhận.

với lỗi ban đầu chờ vật liệu rơi che phủ bạt không kín để rơi vãi vật liệu xuống đường

Chở hàng quá khổ, quá tải, chở vật liệu không che chắn. Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đồng thời phối hợp tuyên truyền với.

Chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây. Chỉ trong vòng một thời gian ngắn, hai vụ trẻ em tự tử đã liên tiếp xảy ra.
Một bé gái 13 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh đã nhảy từ tầng 8 xuống đất vì giận mẹ kiểm tra điện thoại.
Sự việc trên chưa lắng xuống thì tại tỉnh Hà Tĩnh, một nữ sinh bỏ lại xe máy điện cùng bức thư tuyệt mệnh trên thành cầu rồi mất tích.
Bức thư tuyệt mệnh nữ sinh cho rằng mình hay bị mẹ la mắng.
Bố mẹ nên là quan tâm học sinh hơn.
Nếu mà học sinh có những cái suy nghĩ gì thì có thể trình bày với bố mẹ hoặc là có thể nói chuyện với giáo viên hoặc người lớn, hoặc những cái người mà cần chia sẻ.
Tốt nhất là chia sẻ với mọi người, người ta có thể cho mình một cái lời khuyên hay là khi mà mình nói ra ấy, thì mình đã cảm thấy trong lòng nó nhẹ nhõm hơn rất là nhiều rồi.
Ngày nay các bạn ấy có khả năng tiếp thu với rất nhiều các câu chuyện, những cái cách giải quyết tiêu cực và những cái thông tin nó không được lành mạnh.
Và cũng không phải là người đứng trong cái hoàn cảnh.
Chịu cái áp lực như các bạn ấy nên chúng ta khó có thể phán xét được về cái quyết định của các bạn ấy.
Nhưng rõ ràng cần có một điều gì đấy thay đổi trong quan hệ bố mẹ, gia đình, thầy cô và các bạn ấy để có thể cải thiện được tình trạng này.
Nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tình trạng vị thành niên tự tử là lo âu, trầm cảm, trong đó có áp lực học tập.
Thậm chí, nhiều học sinh sau khi được cứu sống cho rằng tự tử là con đường cuối cùng để phản kháng lại áp lực và kỳ vọng của cha mẹ.
Đó là do hậu quả của các cái bạo lực và xâm hại và những cái sang chấn tâm lý trong tại gia đình.
Từ những cái chuyện nhỏ nhặt như là chuyện bị cha mẹ mắng mỏ, sỉ nhục, đánh đập cho đến chuyện lớn hơn là các vấn đề bạo lực và xâm hại.
Và nó ngày một từ những cái stress nhỏ và nó thành một cái vòng xoắn, thành những cái stress gọi là stress ấy, stress lớn dần lớn dần và nó ám ảnh và cuối cùng nó luẩn quẩn trong tâm trí.
Tâm lý trẻ em non nớt rất dễ bị chấn động, dẫn đến những hành vi tiêu cực như tự tử.
Bởi vậy, trẻ em, đặc biệt là trẻ ở độ tuổi vị thành niên, càng cần nhận được sự quan tâm, dạy dỗ đúng cách từ gia đình, nhà trường.
Bên cạnh đó là sự trợ giúp từ những cá nhân tập thể hoạt động vì quyền trẻ em.
Vâng thưa quý vị, việc ngăn chặn người bị trầm cảm có ý định tự tử là hoàn toàn có thể, nhưng chỉ với điều kiện tiên quyết là họ cần được hỗ trợ một cách kịp thời và quyết liệt.
Nhưng đó lại là thứ đang thiếu ở Việt Nam.
Nhất là khi mà người trầm cảm chưa thực sự được xã hội quan tâm.
Nghiên cứu sức khỏe tâm thần và tâm lý xã hội của trẻ em và thanh niên tại một số tỉnh và thành phố ở Việt Nam.
Thực hiện bởi UNICEF, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Viện Nghiên cứu và Phát triển Hải ngoại.
Đã chỉ ra những yếu kém và thiếu hụt nhiều mặt trong công tác chăm sóc sức khỏe tâm thần tại Việt Nam.
Nghiên cứu chỉ ra, Việt Nam đang rất thiếu đội ngũ y bác sĩ có trình độ và phù hợp với giới để điều trị cho người bệnh. Đặc biệt, thiếu nguồn nhân lực có thể giải quyết các vấn.
đặc biệt thiếu nguồn nhân mạng
Của công việc và cường độ công việc. Các trang thiết bị y tế, cơ sở vật chất cho ngành vẫn bị đánh giá ở mức nghèo nàn.
Chưa đủ đáp ứng điều trị cho các bệnh nhân thời điểm hiện tại.
Bên cạnh đó, đang còn rất thiếu các bệnh viện tâm thần tuyến tỉnh.
Và đặc biệt thiếu các chương trình điều trị khám bệnh cho trẻ em.
Mặc dù tỷ lệ trẻ tự tử ở Việt Nam tăng cao, nguyên nhân đa dạng nhưng vẫn có thể đề phòng nếu theo dõi và quan sát.
Tốt nhất là có thể dựa vào trường học với đội công tác gồm các giáo viên, nhà tâm lý phối hợp chặt chẽ với các tổ chức cộng đồng.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm để cung cấp cho quý vị và các bạn những kiến thức cần thiết về vấn đề này.
Đối với trẻ em vị thành niên thì hai cái môi trường quan trọng nhất chúng ta phải xử lý.
Thứ nhất là môi trường.
Trước hết các thầy cô giáo, nhất là giáo viên chủ nhiệm, phải nắm được cái khoa học tâm lý giáo dục.
Vì giờ đối với các em là không cái hình thức dạy học áp đặt, dạy học quyền uy là không phù hợp.
Mà bây giờ người ta gọi là giúp trẻ đến trường là hạnh phúc, tức là xây dựng lớp học hạnh phúc, trường học hạnh phúc.
Để cho các em nó bớt đi những cái căng thẳng.
Thì phía gia đình thì bố mẹ phải thấy trách nhiệm của mình, nhất là các cháu vị thành.
Nhiên. Có phải không? Ngay cả.
Bố mẹ cũng phải có kiến thức về giáo dục.
Bố mẹ của chúng ta hiện nay là kỳ vọng về con cái nhiều.
Đặt nhiều cái khi ông bố bà mẹ chưa làm được cuộc đời của mình, muốn con mình phải thực hiện những cái mong muốn của mình.
Đấy là một cái sai lầm rất lớn.
Cái áp lực của gia đình đến con cái rất rất rất nặng.
Chứ không phải nhẹ đâu.
Các ông bố bà mẹ là hết sức quan tâm đến cái này.
Đã không lành mạnh, đã không tốt rồi.
Thế còn nếu mà trong từ trường hợp từng cụ thể, có phải những cái cháu mà tính cách của nó yếu.
Nó không có khả năng đề kháng, đặc biệt là các cái kỹ năng sống trong các gia đình.
Trong các trường học trang bị cho các cháu chưa tốt thì các cháu rất dễ bị.
Nhưng mà mấy cái biểu hiện sau đây các bố mẹ, thứ nhất.
Con tự nhiên mất tập trung, thờ thẫn, suy nghĩ cái này suy nghĩ cái quên cái này nhớ cái kia.
Tất cả những cái biểu hiện ý.
Một là đừng vội mắng con.
Hai là phải tìm cách chia sẻ, quan sát nó, thì tìm cách hỏi để khơi gợi nó, làm sao nó bộc lộ, nó nói.
Có phải không ạ?
Và khi những biểu hiện nó nặng thì phải thực sự.